Ngày 4 tháng 9, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tiền Giang cho biết vừa bắt giữ nhóm quái xế.
Từ các tỉnh Tiền Giang, Long An, tp Hcm tụ tập tổ chức đua kéo xe trái phép trên quốc lộ 50.
Rạng sáng ngày 4 tháng 9, hàng trăm quái xế từ các tỉnh Long An, Tiền Giang và thành phố Hồ Chí Minh.
Lập nhóm kín trên mạng xã hội hẹn nhau đua xe.
Đến 3 giờ 30 phút cùng ngày, khoảng 50 người đã chặn quốc lộ 50.
Và tổ chức đua xe đoạn từ xã Bình Đông, thị xã Gò Công về cầu Mỹ Lợi.
Nhờ công tác nắm bắt thông tin, lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát hình sự.
Cảnh sát cơ động và công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang đã tổ chức mật phục trước đó.
Ngay khi các đối tượng thực hiện hành vi phạm pháp, lực lượng đã lập tức khống chế.
Bắt giữ được 21 người từ 16 đến 23 tuổi cùng 32 xe máy các loại.
Trong đó nhiều xe máy đã thay đổi kết cấu.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ xử lý các đối tượng phương tiện theo quy định.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ký hai quyết định xử phạt liên quan đến thẩm mỹ viện Ánh Diệu Nguyễn.
Hoạt động tự do quảng cáo, thực hiện các dịch vụ thẩm mỹ chưa được cho phép với tổng số tiền phạt là 210 triệu đồng.
Và đình chỉ hoạt động 1,5 năm.
Đây là vụ việc bị đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê kiểm tra, phát hiện vào ngày 23 tháng 7.
Cụ thể, công ty trách nhiệm hữu hạn thẩm mỹ viện New Seoul đã cung cấp dịch vụ thẩm mỹ.
Tại cơ sở dịch vụ thẩm mỹ.
Có địa chỉ tại 80 Phan Thanh khi chưa có văn bản thông báo đáp ứng đủ điều kiện cung cấp dịch vụ thẩm mỹ.
Gửi về cơ quan có thẩm quyền theo quy định của pháp luật, bị phạt số tiền là 90 triệu đồng.
Hành vi sử dụng thuốc, các chất thiết bị để can thiệp vào cơ thể người tại cơ sở không phải là bệnh viện.
Có chuyên khoa thẩm mỹ hoặc phòng khám chuyên khoa thẩm mỹ hoặc cơ sở khám bệnh.
Chữa bệnh khác có phạm vi hoạt động chuyên môn về chuyên khoa thẩm mỹ bị phạt số tiền là 50 triệu đồng.
Giám đốc thẩm mỹ viện bị xử phạt hành chính. Liên quan đến lĩnh vực văn hóa và quảng cáo.
Với số tiền 70 triệu đồng, buộc xóa bài quảng cáo không đúng trên Facebook cá nhân.
Hành vi quảng cáo không đúng này đã khiến cho nhiều người dân nhầm lẫn và sử dụng dịch vụ tại cơ sở không phép.
Thưa quý vị, không cần lao động vất vả vẫn có thể kiếm được hàng chục, thậm chí là hàng trăm triệu đồng mỗi tháng.
Những lời mời gọi việc nhẹ lương cao đã đánh vào tâm lý cần việc, cần tiền của nhiều người.
Khiến cho họ rơi vào cạm bẫy của những đối tượng lừa đảo buôn người sang Campuchia.
Thời gian gần đây, liên tiếp những vụ việc và đường dây buôn người sang Campuchia.
Đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về nạn buôn người với ngày càng nhiều hình thức và thủ đoạn tinh vi.
Và nạn nhân một khi đã đưa chân, con đường trở về là không hề dễ dàng.
Phản ánh ngay sau đây tại Hải Phòng.
Chỉ cần đánh máy tính cũng có thu nhập cao, được lo hết mọi thủ tục, chi phí đi lại.
Nghe theo lời rụ rỗ sang Campuchia lao động từ bố của một người bạn, bốn nạn nhân.
Còn đang trong độ tuổi đến trường, không hề nghĩ mình đã rơi vào cạm bẫy của bọn buôn người.
Cho đến khi nhận ra thực tế nơi xứ người không hề như những lời hứa hẹn.
Sau khi chúng em sang đấy làm khoảng được 1-2 tuần thì.
Em thấy người ta, em cũng hỏi người Việt Nam bên đấy.
Người ta bảo là ngày cũng chỉ được 20 đô thôi.
Công việc bên đấy bọn em là có thể là như giới thiệu người Việt mình vay tiền ứng dụng.
Chỉ tiêu một ngày kiếm về 75 khách.
Bọn em cũng có nảy ra suy ý là ông ấy đã lừa mình sang đây bán mình đi rồi.
Em muốn về. Em bị nó nghi ngờ, bị đánh.
Bốn ngày sau thì nó lại gọi em lên phòng quản lý của nó.
Nó gọi, nó hỏi là.
Thế bây giờ là muốn về cả bốn.
Cả bốn thì không về được.
Và nó bắt về thì về một người.
Thì nó bảo em là em bị đưa vào công ty này bằng tiền.
Thì bắt buộc gia đình phải đưa em ra bằng tiền.
Ngay sau khi tiếp nhận trình báo của gia đình nạn nhân.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã báo cáo ban giám đốc.
Đề xuất lên Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Và gửi công văn đề nghị Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia.
Hỗ trợ giải cứu các nạn nhân.
Các nạn nhân đã trở về nhà an toàn sau hơn một tháng bị lừa bán.
Đối tượng trực tiếp lôi kéo các nạn nhân tham gia vào đường dây mua bán người.
Cũng đã bị khởi tố.
Còn với gia đình các nạn nhân, đây là bài học thực sự đắt giá.
Mình chuộc một cháu đầu tiên.
Với mức tiền chuộc là 2.400 đô.
Chuộc tiếp ba cháu nữa, trị giá tiền là 10.000 đô.
Nên là gia cảnh của tất cả bốn gia đình.
Cũng đều phải đi vay đi mượn.
Để làm sao lo cho các con về đến Việt Nam mà nguyên vẹn.
Đến nay, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Đã tiếp nhận 7 đơn trình báo.
Về việc con em họ bị một số đối tượng rụ rỗ sang lao động tại Campuchia.
Yêu cầu phải nộp tiền chuộc thì mới thả người về.
Việc nhẹ, lương cao, miếng mồi quen thuộc.
Nhưng vẫn khiến nhiều người sập bẫy.
Nhất là khi các đối tượng lừa đảo có thể dễ dàng tiếp cận con mồi.
Thông qua các hội nhóm, trang mạng xã hội.
Dưới hình thức đăng tin tuyển dụng cho các tập đoàn lớn.
Chuyên nghiệp, chế độ đãi ngộ hấp dẫn.
Nhưng thực chất đây đều là những tổ chức.
Có dấu hiệu đánh bạc, lừa đảo, tín dụng đen.
Nạn nhân chỉ được trả mức lương thấp.
Và có thể bị ngược đãi, đánh đập nếu không hoàn thành chỉ tiêu.

Và do lượng người và phương tiện tăng đột biến.
Nên tình trạng ùn tắc giao thông nghiêm trọng đã xảy ra.
Tại một số tuyến đường trong nội đô thành phố Hà Nội.
Đặc biệt là tại các nút giao thông dẫn đến cửa ngõ thành phố.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trong buổi chiều ngày hôm nay.
5 giờ 30 phút tại trạm thu phí Pháp Vân Cầu Rẽ, thành phố Hà Nội.
Do lượng phương tiện tăng đột biến.
Nên lực lượng chức năng đã tăng cường lực lượng.
Điều tiết các phương tiện theo các hướng khác nhau.
Do vậy, lưu lượng phương tiện trên tuyến đông.
Nhưng không xảy ra ủn tắc giao thông nghiêm trọng.
Các phương tiện di chuyển thông suốt. Thứ nhất là từ 6 giờ sáng thì đơn vị đã bố trí 100% quân số và các cái phương tiện cần thiết trên các cái chốt, các cái đầu vào và các cái đầu ra, đã phối hợp với các cái phòng của phòng của cục, các cái địa phương liên quan để khi mà có các cái tình huống xảy ra va chạm mà dẫn đến ùn tắc thì là phân luồng ra các cái đường quốc lộ như là quốc lộ 1 hoặc là các cái đường gom để tạo điều kiện.
Còn đây là hình ảnh giao thông tại khu vực dẫn vào nội đô thành phố.
Ngay từ đầu giờ chiều, lượng người và phương tiện gia tăng đột biến.
Đã khiến tuyến đường xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ.
Đặc biệt tại các tuyến đường như đường Giải Phóng, đường vành đai 3 trên cao.
Có thời điểm ùn tắc kéo dài hàng km.
lực lượng cảnh sát giao thông đã phải bố trí phân luận về các hướng khác
Điều tiết phương tiện từ xa, tập trung giải tỏa các khu vực ủn tắc.
Đồng thời, nếu phát hiện phương tiện vi phạm sẽ xử lý nghiêm.
Đặc biệt là các phương tiện xe khách, xe kinh doanh vận tải. Đơn vị cũng đề nghị các cái đơn vị quản lý đường cao tốc cũng như các cái.
Dù điều kiện sinh hoạt còn gặp rất nhiều khó khăn, nhưng không làm giảm đi sự phấn khởi của thầy cô và các em học sinh nơi đây. Tất cả đều nỗ lực cho năm học mới với nhiều thành tựu. Thanh niên còn trẻ, con trai còn khỏe, mình phải cố gắng. Rất là khó khăn nhưng mà sẽ cố gắng. Cũng muốn là để cho các em phổ cập luôn, có nghĩa là học chương trình lớp 3 và kèm theo là lớp 4 cũng được học, hoặc là lớp 5 cũng được học cùng với lớp 3. Năm học 2022-2023, chương trình giáo dục phổ thông mới 2018 sẽ tiếp tục được triển khai ở lớp 3, 7 và 10. Năm học này, Bộ Giáo dục cũng sẽ tiếp tục thẩm định chương trình sách giáo khoa đối với lớp 4, 8 và 10, sách giáo khoa tiếng dân tộc và tài liệu giáo dục địa phương. Cơ hội mới sẽ đi cùng những thách thức và những khó khăn mới mà ngành giáo dục phải giải quyết. Và tôi thấy rằng là phải có sự chuẩn bị kỹ lưỡng. Anh phải hình dung được tổng thể chương trình, những cái việc cần phải làm, anh phải lên cái kế hoạch rất sát sao và phải có cái sự vào cuộc của cấp ủy Đảng, chính quyền và phải huy động những nguồn lực xã hội hóa. Và đặc biệt cái quan trọng nhất vẫn là cái tâm huyết trí tuệ của đội ngũ giáo viên được phát huy. Những người thầy với cái kinh nghiệm của mình, với cái trách nhiệm của mình, nếu được động viên đúng mức, được tôn vinh, được đánh giá đúng, thì đấy là cái nguồn lực vô biên, cái nguồn lực rất giá trị để chúng ta duy trì và phát triển cái mạch nguồn phát triển của giáo dục trong điều kiện còn rất nhiều khó khăn. Năm học
2022-2023 sắp bắt đầu.
Đâu đó vẫn còn những nỗi lo về chương trình mới, sách giáo khoa mới, nỗi lo về thiếu cơ sở vật chất, giáo viên.
Thế nhưng, sau 3 năm ảnh hưởng bởi dịch bệnh, năm học mới này trong trạng thái bình thường mới.
Sẽ tiếp thêm động lực, niềm tin cho các nhà trường, các em học sinh và giáo viên.
Và mỗi thầy cô giáo, mỗi em học sinh đều giữ trong mình những mong muốn, kỳ vọng và quyết tâm riêng.
Tin từ cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, hôm nay, ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9, kéo dài 4 ngày.
Sân bay này dự kiến đón hơn 93.000 khách, cao hơn ngày hôm qua, ngày 3 tháng 9, hơn 22.000 khách.
Trong số này có hơn 54,3 nghìn khách đến và hơn 39,1 nghìn khách đi.
Trực ban trưởng sân bay Tân Sơn Nhất nhấn mạnh lượng khách quốc nội đến tăng cao.
Đòi hỏi các hãng hàng không, đơn vị phục vụ mặt đất phải tăng cường nhân sự, hướng dẫn, hỗ trợ hành khách, hạn chế tối đa việc ùn ứ trong nhà ga.
Lãnh đạo cảng này cũng yêu cầu bộ phận an ninh hàng không lưu ý tại khu vực ga đến, sắp xếp nhân sự, giải tỏa khách nhanh, tránh ủn tắc.
Tàu đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông vừa lập kỷ lục mới về lượng hành khách vận chuyển trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Cụ thể trong ngày hai tháng chín.
Con số hành khách đi tàu đã đạt hơn 55 lượt.
Đây là số lượng hành khách đi tàu trong ngày cao nhất từ trước đến nay, cao hơn gấp đôi so với ngày thường.
Theo ghi nhận của đơn vị quản lý, dịp cao điểm nghỉ lễ Quốc khánh năm nay, lượng khách sử dụng dịch vụ đường sắt đô thị khá đông.
Thống kê trong ngày 31 tháng 8, tuyến đường sắt này phục vụ 26.470 lượt hành khách.
Trong ngày một tháng 9, tuyến phục vụ 28.072 lượt hành khách.
Trước đó vào ngày 1 tháng 5, tuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông ghi nhận kỷ lục với hơn 54.000 hành khách đi lại trong ngày.
Tính đến thời điểm này, dự án đường sắt đô thị Hà Nội tuyến Cát Linh Hà Đông đã đưa vào vận hành hơn 9 tháng.
Toàn tuyến có tổng chiều dài 13,5 km, toàn bộ đi trên cao với 12 ga.
Thưa quý vị, phương tiện cá nhân lưu thông ngày càng tăng và dẫn đến hệ lụy là tình trạng tắc đường và gia tăng lượng khí thải.
gây nên hiệu ứng của đường sát
Hiệu ứng nhà kính và việc sử dụng xe đạp để di chuyển có thể khắc phục được tình trạng này.
Nhất là trong thời điểm các phương tiện công cộng cho phép mang theo các loại xe đạp gấp gọn.
Do vậy thì xe đạp gấp gọn hiện đã trở thành một xu hướng mới cho những người yêu môi trường và thích hoạt động thể thao.
Chiếc xe này là phương tiện đi lại hàng ngày của chị Phạm Thị Ngọc Lan, quận Hà Đông, Hà Nội.
Nhà chị cách ga Văn Quán hơn 1 km, vì vậy chị chọn xe đạp gấp tới ga.
Sau đó gấp gọn.
Và tiếp tục di chuyển bằng tàu điện.
Cả thời gian sử dụng xe đạp và tàu điện để đi làm rút ngắn hơn từng ngày gần 20 phút.
Mình thấy thứ nhất là tiết kiệm, thứ hai là an toàn.
Tiết kiệm nhất là tiết kiệm về thời gian.
Đi bộ thì mệt hơn đi xe đạp rồi.
Và thứ ba là nó tiếp theo nó rất là an toàn.
Ví dụ là trời nắng thì không sao, nhưng mà ví dụ mưa gió các thứ thì việc đi xe đạp thì thứ nhất là xe mình nó khá là gọn.
Thì đi lên vỉa hè nó cũng không tốn nhiều diện tích.
Thứ ba là về tiếp theo là nó an toàn.
Mình không sợ trơn trượt.
Không sợ lụt gì đấy, đấy là vào trời mưa.
Tuyến đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông đi vào hoạt động, cho phép mang xe đạp gấp lên tàu.
Nhiều người đã tận dụng sự tiện ích này để dễ dàng đi học, đi làm.
Tránh những tuyến đường tắc như ngã tư Sở, Nguyễn Trãi.
Ngoài ra, có không ít những chiếc xe đạp gấp được thiết kế có kiểu dáng độc lạ.
Thu hút sự chú ý của người tiêu dùng.
Xu hướng sử dụng xe đạp gấp ngày càng phổ biến cũng mở ra nhiều cơ hội kinh doanh.
Xe đạp gấp gọn có nhiều chủng loại, chỉ từ 2 đến 3 triệu đồng là đã có thể sở hữu một chiếc xe nhỏ.
Cho tới những chiếc cả vài chục triệu đồng, tùy vào điều kiện kinh tế của người dùng.
Từ khi mà có các cái phương tiện công cộng như là tàu điện trên cao và xe buýt thì số lượng mà khách hàng quan tâm đến xe đạp gấp trợ lực điện là tăng lên rất nhiều. Doanh số thì tính theo tháng thì mỗi tháng là tăng khoảng hơn 100% về số lượng mà khách hỏi và doanh số về khách mua.
Phương tiện công cộng nó đang rất là phổ biến và hiện tại thì đang có tàu điện trên cao.
Thì quãng đường di chuyển từ nhà mình đến nơi làm việc rất là xa.
Mình hay sử dụng tàu điện trên cao. Thế mình chọn loại xe đạp mà có trợ lực điện này để thuận tiện từ nhà mình lên đến ga tàu điện hơn.
Thú vui chơi xe đạp gấp cũng có một số khó khăn.
Trong đó có việc đi tìm mua phụ tùng thay thế rất khó và giá cao.
Người mua cần cẩn trọng khi mua phụ tùng thay thế cho xe đạp, tránh mua phải hàng giả, hàng kém chất lượng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.